Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết trong quý 3 năm 2020, tổng số tiền thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ đạt 3.126 tỷ đồng.
Số tiền thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ trong tháng 7 là 1.164 tỷ đồng, tháng 8 là 983,5 tỷ đồng và tháng 9 là 1.005 tỷ đồng.
Cũng theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, công tác giám sát và kiểm tra các dự án BOT trên phạm vi toàn quốc sẽ tiếp tục được duy trì thực hiện theo thẩm quyền được giao.
Ngoài ra, các doanh nghiệp BOT cần thông báo công khai việc tạm dừng thu phí trên các phương tiện thông tin đại chúng và tại các trạm thu phí thuộc dự án.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát việc thu phí, không để xảy ra hiện tượng tiêu cực trong quá trình chuẩn bị dừng thu phí tại trạm thu phí.